Đề án 922 phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao mới chỉ chú trọng thu hút nhân tài.
Đà Nẵng cần phải quan tâm hơn nữa chính sách giữ chân họ, dùng người nào đúng việc đấy.
Được hưởng thụ tương xứng với đóng góp cho xây dựng quê hương đất nước.
Có như vậy, nguồn nhân lực chất lượng cao mới tiếp tục tìm về thành phố năng động bên bờ sông Hàn.
Để được cống hiến, phục vụ, chung tay đưa Đà Nẵng ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Xứng tầm với tiềm năng của thành phố này.
Thưa quý vị và các bạn, sẽ chưa dừng lại ở con số 93 hay 100.
Nhiều khả năng số nhân tài quay lưng với đề án 922 của Đà Nẵng sẽ tiếp tục tăng.
Tính đến nay, thành phố này đã đào tạo khoảng 1.900 lượt người.
Đây là nguồn nhân lực chiến lược.
Song những khủng hoảng gần đây về đào tạo và sử dụng đã khiến chủ trương này chưa đạt kết quả như mong muốn.
Đổi mới tiền lương, bố trí việc làm cho nhân tài đang là đòi hỏi không riêng gì của Đà Nẵng.
Mà còn là nhu cầu cần thiết của cả nước.
Hiện nay. Chương trình điều tra của truyền hình Công an Nhân dân hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Mọi thắc mắc xin gửi về ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội.
Cảm ơn quý vị.